Trong giai đoạn vừa qua, tình hình dịch bệnh trên địa bàn diễn biến hết sức phức tạp.
Số ca mắc tăng cao, ngày 6 tháng 12 có đến 774 ca, cao nhất từ trước tới nay.
Dự báo số ca mắc có thể lên đến 1.000 ca mỗi ngày.
Mầm bệnh đang tồn tại trong cộng đồng, dịch bệnh đã lan trong cộng đồng.
Nguy cơ rất cao tại tất cả các quận, huyện.
Có thể xuất hiện các biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn các biến chủng trước đó.
Tuy nhiên, theo bà Hà, tỷ lệ bao phủ vaccine ở Hà Nội cao.
Tỷ lệ tiêm chủng vaccine hai mũi hiện nay tại Hà Nội trên 95.
Nên dù số ca mắc cao nhưng nhiều ca nhẹ, nhiều ca F điều trị tại nhà và tại tuyến y tế cơ sở.
Với quyết tâm tập trung của cả hệ thống chính trị, Hà Nội đã chủ động cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội đã triển khai cách ly F1, điều trị F nhẹ tại nhà ở tất cả 30 quận huyện thị xã.
Hiện có hơn 21 F1 và 150 F nhẹ đã điều trị tại nhà.
Thành phố Hà Nội phân các tầng điều trị F với tầng 1 là tuyến y tế cơ sở và tại nhà.
Tầng 2 là gồm 19 bệnh viện đa khoa cấp huyện do thành phố phụ trách.
Tầng 3 là các bệnh viện tuyến thành phố, hạng 1 và tuyến trung ương.
Khi thành phố ghi nhận 10.000 ca nhiễm, tầng 1 tăng lên 9.200 giường, tầng 2 có 600 giường, tầng 3 là 200 giường.
Với kịch bản 40.000 ca nhiễm, các tầng điều trị lần lượt tăng số giường lên là 36.800 giường.
Và 800 giường.
Trường hợp ca nhiễm lên trên 100.000 ca, thành phố Hà Nội chuẩn bị tổng cộng 92.000 giường ở tầng 1.
Trong đó 22.100 giường tại các cơ sở thu dung điều trị và 69.900 giường tại các trạm y tế lưu động.
Thuộc quận huyện thị xã, 6.000 giường ở tầng 2 và 2.000 giường ở tầng 3.
Để đảm bảo việc vận chuyển F0, 140 xe cấp cứu đã được đăng ký trên hệ thống phần mềm điều hành.
Của ngành y tế, 500 lái xe của 13 đơn vị vận tải đã được tập huấn.